Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 cho biết đêm ngày 16 tháng 1, tàu Cảnh sát biển 2007.
Trong lúc hành trình cơ động tránh sóng đã vớt được hai ngư dân bị trôi giạt trên biển.
Trong đó có một người đã tử vong.
Qua nắm mắt ban đầu, hai nạn nhân là Nguyễn Văn Thứ sinh năm 1979.
Chủ tàu cá HP 90441 TS và thuyền viên Đinh Văn Đào sinh năm 1963 đã tử vong.
Cả hai cùng chú tại huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Đến 2 giờ 30 phút sáng ngày 17 tháng 1, tàu cảnh sát biển 2007 đã chở các nạn nhân.
Về cập cảng Bến Gót và bàn giao cho đồn biên phòng Cát Hải cùng gia đình.